Liên quan đến vụ việc 31 học sinh nghi ngộ độc sau khi nhận bóng bay từ người lạ.
Và chiều ngày hôm nay, thông tin từ Trung tâm Y tế huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Hiện sức khỏe của các em học sinh đã ổn định, nhiều em đã được xuất viện.
Trong số 31 học sinh nhận bóng bay từ 4 người lạ trước cổng trường tiểu học Lý Tự Trọng.
Thị trấn Buôn Chấp vào chiều ngày hôm qua 22 tháng 3.
Có 18 em phải điều trị tại trung tâm y tế huyện, 13 em theo dõi tại nhà.
Sau một ngày điều trị thì sức khỏe của các em đã ổn định.
Được chỉ định xuất viện trong chiều ngày 23 và sáng ngày 24 tháng 3.
Ba em tiếp tục được điều trị.
Quá trình tiếp nhận các học sinh nghi bị ngộ độc sau khi nhận bóng bay từ người lạ.
Các em đều có các dấu hiệu như đau đầu, buồn nôn, khó thở, đau bụng, chóng mặt.
Trong đó có 6 em phải chỉ định thở oxy và can thiệp thuốc.